Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi gặp mặt các nhà giáo và cán bộ quản lý giáo dục tiêu biểu.
Chủ tịch Quốc hội bày tỏ sự tri ân đối với những cống hiến thầm lặng của các thầy cô và đánh giá cao sự nỗ lực cũng như kết quả đạt được của ngành giáo dục trong thời gian qua.
Những năm gần đây, Quốc hội đã ban hành một số luật và nghị quyết liên quan đến giáo dục nhằm tạo hành lang pháp lý để thực hiện đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo.
Phù hợp với yêu cầu trong tình hình mới.
Thời gian tới, Chủ tịch Quốc hội đề nghị ngành giáo dục tiếp tục thực hiện tốt kết luận số 51 của Ban Bí thư về đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo.
Quan tâm đầu tư hơn nữa để phát triển giáo dục vùng đồng bào dân tộc thiểu số, miền núi, hải đảo, bảo đảm công bằng trong tiếp cận giáo dục cho người dân.
Chuẩn hóa đội ngũ giáo viên và cán bộ quản lý giáo dục, không ngừng đẩy mạnh nghiên cứu, sáng tạo kỹ năng sư phạm.
Mặt khác, phải luôn giữ vững bản lĩnh, phẩm chất, nhân cách, hoàn thành trọng trách trèo lái con thuyền tri thức của đất nước.